Công an tỉnh Đồng Nai đã tổ chức khen thưởng cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong đợt thi đua đặc biệt chào mừng 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh có 6 điều dạy công an nhân dân.
Theo đó, tại buổi lễ, Ban Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai đã tặng giấy khen cho 43 tập thể và 68 cá nhân.
Của các đơn vị trực thuộc, công an các huyện, thị xã Long Khánh và thành phố Biên Hòa.
Đây là những tập thể cá nhân tiêu biểu có thành tích xuất sắc trong đợt phát động thi đua đặc biệt.
Chào mừng 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh có 6 điều dạy Công an Nhân dân.
Và 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc, góp phần đảm bảo ổn định.
Tình hình an ninh trật tự, phục vụ phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.